Chỉ vì mâu thuẫn sau khi bán phân bò không được vợ đưa tiền để tiêu xài cá nhân.
Nay y tá, gã con rể tàn độc đã hiện nguyên hình là một kẻ máu lạnh, sát hại người không ghê tay. Chiều 16 tháng 2 năm 2023, phía chuồng trại chăn nuôi bò của gia đình chị Ma Huyền, sinh năm 1983, ngụ thôn Mờ Lọn, thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, vang lên những tiếng hét thất thanh thảm thiết. Hàng xóm gần đó hốt hoảng chạy tới. Nhiều người chứng kiến cảnh nay y tá sinh năm 1985, quê Phú Yên, chồng của chị Ma Huyền, đang dùng gậy rượt đuổi, đánh đập.